Mặc dù chỉ thị số 10 của thành phố Hồ Chí Minh có hiệu lực từ ngày 19 tháng 6.
Và được các địa phương tuyên truyền rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Trong đó có việc là ngưng hoạt động chợ tự phát.
Tuy nhiên đến nay nhiều người dân vẫn bất chấp hoạt động.
Trước tình trạng trên, lực lượng chức năng đã phải xử lý kiên quyết các trường hợp vi phạm.
Phường 9, 13, 14 và 16 của quận Gò Vấp, tp hcm.
Ngay sau khi thành phố Hồ Chí Minh ban hành chỉ thị số 10 để tập trung dập dịch.
Thì Ủy ban nhân dân các phường đã triển khai lực lượng tuyên truyền.
Nhắc nhở người dân không được tụ tập, họp chợ tự phát.
Gây mất mỹ quan đô thị và vi phạm công tác phòng chống dịch.
Tuy nhiên, nhiều người dân vẫn còn thờ ơ, cố tình họp chợ, trao đổi buôn bán rau củ quả.
Những ngày qua, đa số người dân đã nắm được việc cấm tụ tập họp chợ tự phát.
Song vì thời buổi khó khăn nên phải đi buôn bán.
Khi được tuyên truyền nhắc nhở thì tất cả đều đồng tình ủng hộ chính quyền thành phố.
Trong việc thực hiện các giải pháp phòng chống dịch.
Tại vì trên chợ nó cũng có dịch mà bán có ít nên là đi về dưới này mua.
Không?
Trên đầu mối thấy nó cũng có dịch nhiều.
Nên là bảo thôi mua có ít thì chạy ra đây mua sớm trước thì chạy đi luôn.
Ở trên đầu mối thì người ta cũng đi vào đầu mối, người ta cũng đeo khẩu trang.
Buôn bán thì ở trên chợ thì cũng khó khăn, cũng có khó khăn, gặp nhiều khó khăn lắm.
Buôn bán thì không có được, ế ẩm lắm.
Nên là dân tỉnh cũng vất vả lắm.
Do đặc thù điểm họp chợ vào rạng sáng.
Nên lực lượng chức năng cũng gặp không ít khó khăn trong việc xử lý.
Tuy nhiên, trong những ngày tới.
Quận Gò Vấp sẽ tiếp tục triển khai lực lượng.
Để không cho tình trạng tụ tập buôn bán lấn chiếm lòng lề đường.
Tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Chúng tôi cũng xác định cái việc mà họp chợ như vậy nó có tiềm ẩn nguy cơ rất là cao.
Cho nên là mặc dù là đêm khuya.
Nhưng mà lực lượng hai phường 9, phường 4 và các phường cũng phải ra quân.
Chúng tôi xác định ngày nào cũng ra quân.
Và chúng tôi kiên trì là kiên quyết là sẽ ra quân để xử lý những trường hợp này.
Để đảm bảo cái việc phòng chống dịch trong giai đoạn hiện nay.
Tập trung như vậy thì không đảm bảo chống dịch, rất là nguy hiểm.
Cái nguy cơ khả năng rất là cao.
Là chúng tôi sẽ có những phương án để kết hợp với các phường.
Rồi ra quân xử lý.
Giờ thì có thể là chúng tôi phải đi sớm hơn.
Xử lý là lực lượng là phải nhiều hơn nữa.
Và cũng sẽ là kiến nghị quận tăng cường thêm lực lượng ở đây.
Để xử lý.
Quyết tâm là xử lý dứt điểm.
Cái việc mà họp chợ tại cái chỗ này.
Qua phương tiện thông tin đại chúng hy vọng rằng.
Người dân nêu cao tinh thần cảnh giác.
Cùng chung tay với chính quyền trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Chính quyền sẵn sàng chia sẻ khó khăn với người dân.
Song sẽ cương quyết xử lý vi phạm trong phòng chống dịch.
Đặc biệt là các trường hợp đã được nhắc nhở nhiều lần.